Trong bối cảnh hiện nay, xu hướng phát triển mới, tổ chức hoạt động sản xuất kinh doanh liên kết theo hướng công khai minh bạch.
Với nhận thức rõ và thực hiện đúng, đầy đủ quyền và nghĩa vụ của các bên khi tham gia chuỗi liên kết.
Đó chính là giải pháp để có thể phát triển sản xuất, tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị, nhất là đối với lĩnh vực nông nghiệp ở Việt Nam.
Đến cuối năm 2023, cả nước đã có trên 31.000 hợp tác xã với hơn 5,8 triệu thành viên.
Liên hiệp hợp tác xã, khoảng 63% hợp tác xã được đánh giá hoạt động hiệu quả.
Các sản phẩm của hợp tác xã ngày càng đa dạng, phong phú, trong đó nhiều sản phẩm có giá trị cao, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, việc liên kết chuỗi còn nhiều hạn chế, chưa đồng bộ.
Để liên kết chuỗi giá trị thì tôi thấy rằng cái ý thức của nông dân thì cũng chưa có đồng bộ.
Họ còn có nhiều cái tình trạng đó là chưa có chặt chẽ với nhau.
Hoặc là bẻ chỉa những cái.
Hợp đồng với nhau như thế thì cũng cần có sự hỗ trợ từ các cơ quan nhà nước để bảo hộ cho các chủ thể chuỗi liên kết để tạo giá trị nó bền vững hơn.
Tôi rất là cần được một cái gọi là một cái lượng vốn mà có cái ưu đãi tốt nhất cho chúng tôi để duy trì cái vùng nguyên liệu để đảm bảo cái đầu ra cho hợp tác xã.
Tại Diễn đàn Hợp tác xã Quốc gia năm 2024, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Cân đối các nguồn vốn từ ngân sách nhà nước để thực hiện các chính sách hỗ trợ khu vực kinh tế tập thể.
Hợp tác xã, liên kết chuỗi giá trị, bảo đảm tập trung, có trọng tâm, trọng điểm, phù hợp với tình hình thực hiện từng giai đoạn.
Các tỉnh thành phố tập trung chỉ đạo triển khai cơ chế chính sách, tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tạo điều kiện cho phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã ở địa phương.
Chủ động bố trí lồng ghép các cái nguồn vốn từ các cái chương trình, dự án liên quan để thúc đẩy liên kết chuỗi giá trị hiệu quả cao.
Nghị quyết 20 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã xác định rõ các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong giai đoạn mới.
Chính phủ sẽ tiếp tục đồng hành cùng các tổ chức kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Chỉ đạo xây dựng, hoàn thiện các cơ chế.
Chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi để các khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển nhanh, bền vững.
Đóng góp ngày càng tích cực và hiệu quả vào thành tựu phát triển kinh tế xã hội chung của đất nước.